Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Hà Nam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một xe tải.
Chở khoảng 4 tấn thực phẩm bẩn đang trên đường đi tiêu thụ.
Trước đó khoảng 15 h 30 phút ngày 26 tháng 4, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 38 thuộc địa phận thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Đã kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29H 78885 đang lưu thông theo hướng Đồng Văn Chợ Dầu.
Do lái xe Trần Văn Tư sinh năm 1993, trú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Qua quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 8 thùng chứa nội tạng động vật với tổng trọng lượng khoảng 4 tấn.
Toàn bộ số hàng đã bốc mùi hôi thối. Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý chủ lô hàng theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Trong suốt 2 năm qua, do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, cuộc sống của người lao động khó khăn hơn bao giờ hết.
Bởi vậy, việc nỗ lực đảm bảo an sinh cho người lao động chính là điều kiện tiên quyết.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Hưởng ứng lễ kỷ niệm 136 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Phát động tháng công nhân và tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi.
Công đoàn Việt Nam đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa để đảm bảo an sinh cho người lao động.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trong suốt năm vừa qua, dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhưng Công đoàn Công an Nhân dân.
Đã giữ vững vai trò tiên phong, giữ vững truyền thống sẻ chia cùng đồng đội.
Bằng việc thực hiện nhiều hoạt động chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Như phối hợp với các đối tác tổ chức chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn.
Công an nhân dân trong mùa dịch, tổ chức thăm hỏi cho hơn 5.000 cán bộ đoàn viên công đoàn.
Là F0, F1, F2 có hoàn cảnh khó khăn. Trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn.
Cho đoàn viên công đoàn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh với kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng rất là mong muốn là các đồng chí cán bộ đoàn viên công đoàn.
Qua cách hoạt động của chăm lo của Công đoàn Công an Nhân dân thì sẽ ủng hộ và cũng như tin tưởng.
Và tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân và cũng sẽ tiếp tục gắn bó với cả cơ quan đơn vị.
Để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn.
Năm 2022, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội chỉ đạo công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Công đoàn ngành y tế Hà Nội phối hợp Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tổ chức khám sức khỏe.
Truyền thông kiến thức chăm sóc sức khỏe sinh sản, phát thuốc miễn phí cho 490 nữ công nhân.
Lao động các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Đây là hoạt động thiết thực, ý nghĩa, góp phần chăm lo hỗ trợ nữ công nhân lao động.
Công ty mình.
Thì được phát đầy đủ các thiết bị bảo hộ lao động cho công nhân liên quan đến việc sản xuất.

kính chắn bọt
đồng phục lao động ngoài ra thì hàng năm công ty mình tổ chức khám sức khỏe cho toàn bộ cán bộ công nhân viên h giving
Đồng phục lao động. Ngoài ra thì hàng năm công ty mình tổ chức khám sức khỏe cho toàn bộ cán bộ công nhân viên HOA.
Sức khỏe của mình thì mình sẽ cố gắng cống hiến nhiều cho công việc.
Đối với cả hoạt động đảm bảo an toàn của công ty Canon Việt Nam ấy thì ban lãnh đạo công ty rất là sát sao.
Và hàng năm, chúng tôi nói hàng năm, hàng tháng chúng tôi đều tổ chức các cái hoạt động như là đánh giá rủi ro máy.
Máy mới ngay từ đầu vào đều được đánh giá bởi ban lãnh đạo công ty.
Cái thứ hai nữa là đánh giá định kỳ của máy móc.
Để đảm bảo là nếu như mà các cái rủi ro phát sinh đều được tìm kiếm và cải tiến một cách triệt để.
Việc chăm lo đời sống, bảo đảm an sinh sẽ giúp người lao động yên tâm làm việc.
Từ đó mới có thể thúc đẩy kinh tế.
Những con số trong cột mốc về tăng trưởng kinh tế quý đầu năm 2022.
Đã chứng minh chính sách phục hồi kinh tế của nước ta là hoàn toàn đúng đắn.
Nhịp sống hồi sinh trên mọi lĩnh vực cho người dân, doanh nghiệp.
Vững tin vào các chính sách phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Kỳ vọng tăng trưởng tiếp tục đà tích cực trong quý 2 và cả năm 2022.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 4 năm 2022 đạt 101,4 nghìn lượt người.
Gấp 2,4 lần so với tháng trước và gấp 5,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta đạt gần 192,4 nghìn lượt người.
Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống 4 tháng đầu năm 2022 tăng 5,2.
Đạt mức 170,9 nghìn tỷ đồng.
Dịch vụ du lịch lữ hành tăng 10,5.
Đạt mức 4,3 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó thì vận tải hành khách tháng 4 2022 ước đạt 358,7 triệu lượt khách vận chuyển.
Tăng 12,7% so với tháng trước và luân chuyển 17,2 tỷ lượt khách.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, vận tải hành khách đạt 1.224.
Tám triệu lượt khách vận chuyển và luân chuyển 56,1 tỷ lượt khách.
Nhằm thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế vào dịp SEA Games 31 và đợt cao điểm hè sắp tới.
Hà Nội đã nhanh chóng xây dựng, làm mới các sản phẩm độc đáo trên địa bàn thành phố.
Trong đó thì sản phẩm du lịch về đêm gắn với các khu di tích lịch sử hiện đang là điểm nhấn thu hút khách tham quan trong và ngoài nước.
Sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
7 giờ tối, tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Nhiều du khách và đơn vị lữ hành đã có mặt tại đây để trải nghiệm tour đêm giải mã Hoàng thành Thăng Long.
Tại đây, du khách được trải nghiệm không gian Hoàng Thành xưa, chiêm ngưỡng những hiện vật, cổ vật quý giá được tìm thấy tại Hoàng Thành.
Sau một thời gian tạm dừng bởi Covid-19 thì lần này chúng tôi tái khởi động lại tour đêm.
Và đây là một cái sản phẩm tour mới hấp dẫn.
Hy vọng là mạng đem đến cho du khách những cái trải nghiệm thật mới mẻ.
Và đây là một cái sản phẩm mà cũng nhằm để phát triển, góp phần và phát triển cái kinh tế đêm của thủ đô Hà Nội.
Và cái thời điểm này là cái cơ hội rất là thích hợp để chúng tôi khởi động lại chương trình tour đêm.
Và mong muốn là đem đến cho du khách một cái sản phẩm du lịch mới.
Tất cả chương trình được kéo dài trong khoảng thời gian 90 phút với giá vé khoảng 200.000 đồng một lượt.
Tour du lịch này thu hút đông đảo người dân tham gia.
Cái tour Hoàng Thành Thăng Long này năm nay vẫn tiếp tục với cái khung cơ bản như năm trước.
Tuy nhiên là nó sẽ có sự linh hoạt để đáp ứng tất cả các nhu cầu của khách du lịch.
Những tour này thì đang đáp ứng cái nhu cầu của khách du lịch nội địa.
Tuy nhiên sắp tới chúng ta sẽ đón nhiều khách quốc tế hơn.
Và cái tour giải mã Hoàng Thành Thăng Long này sẽ hướng đến khách quốc tế. Thì khi.
Tùy từng thị trường mà có những cái nội dung điều chỉnh để cho nó phù hợp với nhu cầu của khách quốc tế.
Tại khu di tích nhà tù Hỏa Lò, tour trải nghiệm đêm thiêng liêng đã được đặt vé trước đến hết tháng 5.
Thông qua những phần thuyết minh truyền cảm, các hoạt cảnh được bổ trợ bằng âm thanh, ánh sáng sống động.
Du khách đã cảm nhận được những câu chuyện về sự hy sinh và tinh thần quả cảm của các chiến sĩ.
Mặc dù là mình đã sống ở Hà Nội rất lâu rồi, mình chưa bao giờ được đặt chân đến.
Và hôm nay khi mà đến đây thì thật sự là cảm xúc nó rất trào dâng.
Tái hiện lại một cách rõ nét nhất, chân thực nhất cái không gian thực sự trong nhà tù.
Trước đây những cái chiến sĩ cách mạng của chúng ta phải trải qua.
Lúc nào cũng phải chuẩn bị tinh thần để đón nhận những cái thanh âm mà nó to hoặc là nó giật mình như vậy ạ.
Mình không ngờ là nó thật đến mức như vậy.
Rất tuyệt vời ạ, mọi người chắc chắn phải đi một lần ạ.
Những tour du lịch đêm như thế này mang lại cho du khách trải nghiệm độc đáo.
Đồng thời được đánh giá là mở ra hướng đi mới cho những khu di tích văn hóa lịch sử.
Để có cách tiếp cận du khách một cách thú vị hơn.
Nhất là trong thời điểm phục hồi du lịch như hiện nay.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, kinh tế vĩ mô tháng 4 tiếp tục duy trì ổn định.
Thu ngân sách nhà nước ước đạt gần 46% dự toán, tăng hơn 13% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu 4 tháng tăng hơn 16.
An ninh năng lượng, an ninh lương thực.

Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Về thí điểm chỉ áp dụng thu phí điện tử không dừng ETC trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Đồng thời, tin tưởng việc thí điểm sẽ thành công, góp phần tăng tỷ lệ các phương tiện dán thẻ và tham gia dịch vụ.
Phấn đấu hoàn thành mục tiêu trên 80% số lượng các phương tiện dán thẻ và tham gia dịch vụ trong năm 2022.
Giá ga bán lẻ trong nước tháng 5 được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 5 tại thị trường Hà Nội.
Là 487.100 đồng một bình dân dụng 12 kg, 1.948.400 đồng một bình công nghiệp 48 kg.
Lần lượt giảm 25.800 đồng một bình 12 kg và 102.900 đồng một bình 48 kg đã bao gồm VAT.
Trung bình mỗi năm, sản lượng vải thiều Bắc Giang đạt hơn 160.
Tấn. Trong đó, diện tích vải sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP là 15.400 hecta, Global Gap là 82 hecta.
Từ loại cây giúp người nông dân xóa đói giảm nghèo, giờ đây vải thiều đã mang lại ngoại tệ cho người nông dân.
Thưa quý vị, hình ảnh mà quý vị.
Đang thấy đây là quả vải thiều tươi của Việt Nam trên các kệ siêu thị tại Nhật Bản.
Giá của quả vải cũng khiến cho nhiều người phải trầm trồ.
Một hộp 120.000 10 quả.
Vâng, Nhật Bản nổi tiếng nghiêm ngặt trong từng quy trình, tiêu chuẩn kiểm dịch với hàng nông sản.
Bởi họ lo nguy cơ lây lan dịch bệnh làm hại nông nghiệp địa phương, mất an toàn thực phẩm.
Đây có thể được xem như là tấm hộ chiếu quyền lực để cho thương hiệu vải thiều Bắc Giang lên đường xuất khẩu sang các thị trường khác trên thế giới.
Hãy xem hành trình để quả vải có thể xuất ngoại và lợi ích kinh tế mà quả vải mang lại khi ghi tên tuổi mình trên thị trường quốc tế.
Vải thiều Bắc Giang hiện đã có mặt trên 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và được bảo hộ nhãn hiệu tại 8 quốc gia là Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Úc, Hàn Quốc.
Để trái vải thiều có thể xuất ngoại trải qua nhiều bước khắt khe.
Tám bước để trái vải thiều xuất khẩu.
Từ khi ra hoa đến khi xuất khẩu, trải qua 100 ngày chăm sóc đặc biệt.
Cứ 10 ngày một lần phải được kiểm tra tình hình sâu bệnh, phân bón, phun thuốc theo lịch.
Vải được lấy mẫu xét nghiệm 5 lần trước khi thu hái để đảm bảo không tồn dư thuốc bảo vệ thực vật.
Quả lép kẹ được cắt bỏ.
Vải xuất đi đảm bảo tiêu chuẩn 25 ba mươi quả một kg.
Quả vải xuất đi phải đạt độ ngọt trên 18 độ Brix.
Sau khi hái được đưa ngay đến nhà máy.
Tại đây, quả vải được làm mát, khử khuẩn, tiệt trùng, đóng gói.
Trái vải được xuất khẩu sang các nước bằng đường biển.
Để giải quyết bài toán xuất khẩu trái vải thiều.
Trước những biến động không ngừng của thị trường nước ngoài.
Bắc Giang chú trọng đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Bên cạnh đó, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, xây dựng thương hiệu, phân phối thị trường.
Tôi đẩy mạnh cái hoạt động xúc tiến tiêu thụ trên kênh thương mại điện tử.
Kết quả cho thấy là như năm 2021 cũng đã mang lại được rất là nhiều những cái giá trị nhất định.
Thì hiện nay là gần như tất cả các cái sàn thương mại điện tử.
Tại thị trường trong nước đã tham gia vào cái tiêu thụ sản phẩm vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Với quan điểm coi trọng tất cả các thị trường.
Tập trung khai thông các thị trường tiềm năng có giá trị kinh tế cao.
Đối với thị trường trong nước, Bắc Giang đang thúc đẩy liên kết.
Với các nhà phân phối bán lẻ lớn nhằm đưa quả vải đến với mọi miền trên cả nước.
Quả vải thiều lục ngạn được bán tại hàng loạt các siêu thị.
Trong nước. Trên các chuyến bay của Vietnam Airlines.
Vải thiều trở thành món tráng miệng phục vụ hành khách hạng thương gia.
Và hạng phổ thông đặc biệt và trên các sàn thương mại điện tử.
Chúng tôi thì cái việc thứ nhất là để mà xuất khẩu được quả vải.
Sang nước ngoài, sang châu Âu rồi Nhật Bản, Mỹ, những cái nước mà khó khăn.
Thì cái việc đầu tiên là chúng tôi phải áp dụng đúng theo cái khoa học.
Của bên sở khoa học người ta quy định về cái thuốc bảo vệ thực vật.
Rồi là phân bón là chúng tôi, hợp tác xã chúng tôi là cử riêng ra một người.
Đi nhập lấy cái đấy xong thì về thì là chúng tôi lại phải kiểm tra chéo nhau.
Chúng tôi phun là chúng tôi lại phải kiểm tra chéo nhau.
Đấy, mà đến lúc thu hoạch là chúng tôi thu hoạch là phải đủ cái thời gian cách ly.
Chúng tôi mới thu hoạch được.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa là đến vụ thu hoạch vải thiều chính vụ.
Cùng với niềm vui chuẩn bị một mùa quả ngọt bội thu.
Là những lo lắng, thách thức do biến động của thị trường.
Bắc Giang sẵn sàng.
Nhiều phương án khác nhau trong việc tiêu thụ vải thiều.
Chế biến sản phẩm vải thiều tại chỗ.
Bằng hình thức sấy khô, chế biến công nghiệp.
Và cấp đông kéo dài thời gian bảo quản.
Huyện cũng rất là quyết tâm để triển khai tất cả các kế hoạch.
Cũng như là các cái giải pháp làm sao để tiêu thụ được vải thiều của năm.
Cho bà con nhân dân huyện Lục Ngạn.
Thế thì ngay từ đầu năm thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch sản xuất.
Làm sao để trước hết là phải.
Chăm sóc cho quả vải để đạt được cái chất lượng tốt nhất.
Thế thì mặc dù là có các cái thị trường khó tính.
Tuy nhiên là chúng ta cũng phải đáp ứng được tất cả các thị trường cao cấp hơn và khó tính hơn.
Đối với trái vải thiều, Bắc Giang đã có sự chủ động và đổi mới.
Cũng như nâng cao hiệu quả các hoạt động xúc tiến thương mại.
Rõ ràng, đối với loại nông sản mà thời vụ kéo dài không lâu như vải thiều.
Những nỗ lực xúc tiến thương mại, khơi thông đầu ra.
Sẽ đóng góp không nhỏ trong việc mở rộng thị trường.
Thúc đẩy tiêu thụ nhanh và bền vững.